Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Văn Tuấn sinh năm 1981, trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Trước đó, ngày 23 tháng 2 năm 2023, tổ công tác số 1, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, Công an tỉnh Hưng Yên.
Trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 34A 38985 do Trần Văn Tuấn điều khiển.
Kiểm tra nồng độ cồn đối với Tuấn, tổ công tác phát hiện trong hơi thở có nồng độ cồn, kết quả là 0,675 mg trên một lít khí thở.
Khi tổ công tác yêu cầu Tuấn ký vào phiếu đo nồng độ cồn, Tuấn không ký, không công nhận kết quả.
Mà có hành vi cản trở, không cho lực lượng chức năng đưa phương tiện vi phạm về trụ sở.
Tổ công tác đã khống chế, lập biên bản, bàn giao hồ sơ tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm.
Để điều tra xử lý hành vi vi phạm pháp luật của Tuấn theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, Tuấn tiếp tục có những biểu hiện ngoan cố và không hợp tác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng là tình trạng chống người thi hành công vụ diễn biến phức tạp trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là trong lĩnh vực giao thông. Cũng với hành vi tấn công lực lượng làm nhiệm vụ khiến hai đồng chí công an bị thương.
Liêu Kim Cương và cha ruột là Liêu Minh Châu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ngã Bảy.
Tỉnh Hậu Giang khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 2 tháng 6, tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy.
Phát hiện Liêu Kim Cương điều khiển xe mô tô đi ngược chiều nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Do Cương không có giấy phép lái xe và đi ngược chiều nên tổ tuần tra lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ phương tiện nhưng Cương không đồng ý nội dung vi phạm, không ký biên bản mà lên xe định bỏ đi.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải giữ lại.
Lúc này, Cương điện thoại cho cha ruột là Liêu Minh Châu đến can thiệp và ông Châu đã lớn tiếng xúc phạm tổ tuần tra.
Giật điện thoại của một tổ viên đang ghi hình ném xuống đất, nhặt đá bên đường đánh tổ tuần tra.
Thế vậy Cương cũng nhặt cục nhựa đường hỗ trợ ông Châu tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một đồng chí bị thương ở mặt, một đồng chí bị thương ở tay.